Xin được kính chào quý vị khán giả của chương trình An ninh ngày mới.
Thưa quý vị, ngày hôm nay là ngày cuối của kỳ nghỉ lễ rồi.
Và chắc chắn là mật độ giao thông sẽ đông đúc trở lại.
Vậy thời tiết trong ngày hôm nay có gì đáng lưu ý không chị Thu Trang?
Vâng ạ, chị Minh Hương.
Thưa quý vị, thời tiết trong ngày hôm nay thì hầu khắp cả nước là đều còn nắng ạ.
Và trong đó thì có Nam Bộ thì tiếp tục nắng nóng trên diện rộng.
Với mức nhiệt cao nhất là từ 36 cho tới 37 độ C.
Còn ở miền Tây thì chạm mức nắng nóng là 35 độ C.
Và trong tiết trời nắng nóng như thế này thì quý vị cần lưu ý hạn chế di chuyển.
Trong khoảng thời gian là từ 11 cho tới 15 giờ.
Vì đây là lúc trời nắng gắt nhất ạ.
Vâng, còn đối với tiết trời nắng gắt như thế này.
Thì quý vị cũng cần phải mang đầy đủ các vật dụng chống nắng.
Và uống nước đầy đủ để tránh tình trạng mất nước và mệt mỏi.
Còn đối với khu vực Tây Bắc Bộ và Trung Bộ.
Thì tiết trời cũng bắt đầu nóng lên.
Và tăng nhiệt với mức nhiệt cao nhất từ 30 đến 33 độ C.
Vâng, và đó là một vài thông tin thời tiết đáng chú ý.
Còn ngay bây giờ sẽ là các tin tức an ninh trật tự vừa được cập nhật.